Thưa quý vị, vào sáng mai ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 14 bị cáo trong vụ nâng giá cây xanh.
Đây là vụ án thứ tư bị cáo Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật hình sự.
Cáo trạng xác định bị cáo Nguyễn Đức Trung đã vì động cơ cá nhân làm trái quy định pháp luật về đấu thầu.
Để giúp cho công ty Sinh thái Xanh, công ty Công viên Cây Xanh Hà Nội tham gia dự án trồng cây tại Hà Nội.
Quá trình thực hiện hợp đồng, việc nâng khống giá cây xanh đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Viện kiểm sát xác định hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận trong các cơ quan ban ngành của thành phố Hà Nội và nhân dân.